Tết Dương lịch. Thưa quý vị, theo tin từ Ban Quản lý Khu Kinh tế Cửa khẩu Thanh Thủy, tỉnh Hà Giang cho thấy.
Tình hình xuất nhập khẩu 6 tháng cuối năm có những chuyển biến tích cực.
Cao điểm có những ngày thông quan 103 phương tiện vận chuyển hàng hóa.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu đến ngày 15 tháng 12 năm 2016 đạt 1.150 triệu đô la Mỹ.
Tổng số thuế thu nhập ngân sách nhà nước là 180 tỷ đồng, đạt 95% kế hoạch được giao.
Tổng số phương tiện vận tải xuất nhập cảnh từ đầu năm tới ngày
Tháng 12 năm 2016 là 566.861 lượt xe, tổng số lượt người xuất nhập cảnh là 755.322 lượt.
Trong những ngày đầu năm 2017, Ban Quản lý Khu Kinh tế Cửa khẩu Thanh Thủy tập trung giải quyết.
Kịp thời những khó khăn vướng mắc của tổ chức cá nhân tại khu vực cửa khẩu.
Góp phần ổn định đời sống kinh tế và tinh thần của nhân dân.
Trong năm 2016, các lực lượng chức năng tại thành phố Đà Nẵng đã phát hiện và xử lý gần 10.000 vụ buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả, thu về ngân sách hơn 168 tỷ đồng.
Thông tin từ Ban chỉ đạo 389 thành phố Đà Nẵng cho biết, trong năm 2016, số các vụ buôn lậu hàng cấm.
Bị bắt giữ tại thành phố Đà Nẵng tăng hơn gần 7%, hàng kém chất lượng, hàng giả tăng 13% so với.
Cùng kỳ năm trước. Các mặt hàng thuốc lá, quần áo nhập khẩu, đồ điện tử, đồ gia dụng được buôn lậu.
Và làm giả ngày càng tinh vi, khó phát hiện. Qua đó khởi tố hình sự 4 vụ, thu về ngân sách hơn
Trong năm 2017, lực lượng chức năng thành phố Đà Nẵng sẽ xử lý triệt để các hành vi vi phạm.
Ngay từ cơ sở, tăng cường kiểm tra kiểm soát thị trường phục vụ Tết Nguyên đán, đồng thời có kế.
Hoạch ổn định thị trường phục vụ các sự kiện lớn tổ chức tại Đà Nẵng như lễ hội pháo hoa quốc tế.
Và hội nghị cấp cao APEC hai nghìn.
Ubnd tỉnh Quảng Trị vừa ban hành quyết định về việc tạm cấp hơn 61,6 tỷ đồng.
Cho huyện Vĩnh Linh thực hiện bồi thường thiệt hại do sự cố ô nhiễm môi trường biển.
Theo quy định của Thủ tướng Chính phủ.
Trước đó huyện này được tạm cấp hơn 33 tỷ đồng, Ủy ban nhân dân huyện Vĩnh Linh tổ chức chi trả.
Bồi thường cho các chủ tàu, thuyền viên trên tàu và chủ các cơ sở nuôi trồng thủy sản ở các xã Vĩnh Thái.
Vĩnh Thạch, Vĩnh Giang và thị trấn Cửa Tùng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị yêu cầu các huyện tiếp tục rà soát lại các đối tượng để điều chỉnh bổ sung.
Thống kê nhóm đối tượng mới như dịch vụ du lịch thương mại và các đối tượng lao động không thường xuyên.
Nhưng là lao động chính, khẩn trương hoàn thành công tác chi trả trước Tết Nguyên đán.
Và đặc biệt là ứng biến với quá trình biến đổi khí hậu, nên lúa mùa nổi tại đồng bằng sông Cửu Long.
Đang được quan tâm bảo tồn và có định hướng phát triển bền vững.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại ngày hội thu hoạch lúa mùa nổi.
Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển Nông thôn Trường Đại học An Giang là đơn vị phụ trách chuyển giao khoa học kỹ thuật.
Hỗ trợ để bảo tồn và phát triển lúa mùa nổi ở huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang từ năm 2013 đến năm 2015.
Dự án nghiên cứu trên diện tích khoảng 24 hectare đạt nhiều kết quả thiết thực.
Trong chương trình đó chúng tôi gồm nghiên cứu về đa dạng sinh học nè, nghiên cứu về giống nè, nghiên cứu về hệ thống canh tác nè.
Gắn kết với thị trường quảng bá, rồi tổ chức cái ngày hội mà thu hoạch lúa mùa nổi đầu tiên ở đồng bằng sông Cửu Long đó.
Là ngày 11 tháng 1 2014 là ngày hội đầu tiên của dự án.
Thì chúng tôi có thu hút hơn 200 cái người đến dự để mà nhìn, để quan sát, để góp ý cho cái chương trình này.
Tham gia vào dự án này, người nông dân được hỗ trợ giá lúa giống và hỗ trợ nghiên cứu cải tạo đất.
Nghiên cứu giống cây màu để trồng luân canh sau vụ lúa mùa nổi.
Cùng tìm kiếm thị trường để bà con yên tâm tiếp tục bảo tồn.
Gìn giữ giống lúa mùa nổi truyền thống cùng những giá trị thiết thực của nó.
Dự án bảo tồn và phát triển hệ thống cây lúa mùa nổi ở xã Vĩnh Phước, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Là tiền đề để tiếp tục nhân rộng mô hình canh tác lúa mùa nổi tại các địa phương khác.

Cho đứa con trai thứ hai của gia đình. So với lần trước, anh được làm thủ tục ngay khi đến Ủy ban Nhân dân xã thay vì phải xếp hàng chờ đợi rất lâu. Từ khi mà được cái phòng mở cửa được thực hiện thì chúng tôi là người dân đến làm việc thì các đồng chí ở phòng mở cửa là cũng tạo điều kiện thuận lợi cho bà con đến làm việc nhanh gọn và giảm thiểu cái thời gian đi lại bà con, tôi thấy rất hài lòng. Thái độ của đồng chí thì cũng là rất nhiệt tình và giải thích rất cặn kẽ cho bà con đến làm.
Đối với một cán bộ làm tại Ủy ban nhân dân xã như đồng chí Mơ.
Việc thực hiện cơ chế một cửa trong cải cách thủ tục hành chính đã đem lại nhiều sự thay đổi.
Mỗi người dân đến đây đều được giải quyết nhanh chóng các thủ tục tại chính phòng làm việc này.
Không phải mang đơn từ đi xin chữ ký và con dấu tại nhiều nơi như trước.
Thay vì mất đến 2 đến 3 ngày để hoàn thành một thủ tục hành chính đơn giản.
Nay, người dân chỉ mất vài chục phút.
Tôi rất là đồng tình với cái cơ chế một cửa mà tại Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang đã ban hành.
Việc thực hiện cơ chế một cửa đã tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Cũng như là thủ tục mà khi công chức mà chúng tôi bộ phận chuyên môn đảm nhận.
Và giảm thiểu được cái thời gian đi lại và tạo điều kiện rất là nhiều cho người dân khi tham gia các giao dịch.
Tâm tư của người dân mà khi đi thực hiện các thủ tục hành chính hay là thực hiện các giao dịch.
Thì đều muốn là muốn cái thủ tục đấy được.
Giảm thiểu về thời gian, chi phí đi lại mà tạo điều kiện tốt nhất và khi nhận được kết quả.
Nếu xét về một khía cạnh công việc thì chúng tôi thấy là thủ tục tuy hành chính giảm.
Nhưng mà đối với cán bộ công chức thì cũng là nhiều trọng trách hơn.
Về mặt thủ tục và công việc thì được giao cũng nhiều hơn.
Còn đây là Ủy ban Nhân dân xã Phù Khê, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Khi chúng tôi đến bộ phận một cửa của xã, người dân đã được giải quyết thủ tục hành chính và ra về.
Các cán bộ giải quyết phần việc còn lại.
Làm thủ tục cũng đã không còn.
Cơ chế một cửa liên thông là cơ chế giải quyết công việc của tổ chức, cá nhân thuộc trách nhiệm.
Thẩm quyền của nhiều cơ quan hành chính nhà nước cung cấp hoặc giữa các cấp hành chính.
Từ hướng dẫn, tiếp nhận hồ sơ, giấy tờ, giải quyết đến trả kết quả.
Được thực hiện tại một đầu mối là bộ phận tiếp nhận và trả kết quả của một cơ quan hành chính nhà nước.
Tại Hải Dương, cơ chế một cửa cũng nhận được sự đồng tình cao trong dân.
Bộ phận một cửa được thành lập thì.
Hiệu quả của nó thì cũng rất là rõ.
Giảm, ví dụ như là cũng tạo điều kiện thuận lợi cho các cái tổ chức cá nhân.
Giảm được các cái khâu đi lại và giảm được cái chi phí thời gian, chi phí.
Thời gian đi lại của các tổ chức cá nhân.
Khi mà đến thực hiện các thủ tục hành chính.
Thì chỉ cần qua bộ phận một cửa làm việc.
Sau đó là nhận kết quả tại bộ.
Tuy nhiên ở cấp xã, huyện, cơ chế một cửa được thực hiện nhanh chóng.
Nhưng đối với cấp cao hơn, nhiều thủ tục phức tạp hơn.
Thì việc áp dụng cơ chế này còn một số vấn đề phát sinh.
Việc thực hiện theo cơ chế một cửa tại các cơ quan hành chính nhà nước.
Vẫn còn bộc lộ những tồn tại, hạn chế cần khắc phục.
Có cửa nhưng chưa liên thông là câu nói thường gặp.
Cụ thể, việc giải quyết thủ tục hành chính mới chỉ dừng lại.
Ở bộ phận một cửa của từng cơ quan.
Đơn vị mà chưa được thực hiện phối hợp giữa các cơ quan đơn vị.
Theo cơ chế liên thông.
Do đó tổ chức, công dân còn phải đi lại tới nhiều cơ quan để giải quyết thủ tục.
Về thực chất, bộ phận một cửa chỉ là nơi tiếp nhận và trả kết quả.
Chưa trực tiếp thực hiện việc giải quyết thủ tục hành chính.
Mà phải chuyển tới các bộ phận chuyên môn thực hiện.
Nên thời gian, quy trình thực hiện còn rườm rà.
Khắc phục hạn chế đó, nhiều cơ quan đã áp dụng mô hình một cửa điện tử.
Giải quyết trên mạng để người dân và tổ chức hạn chế việc đi lại giữa nhiều cơ quan.
Năm 2016, Sở Thông tin Truyền thông đã triển khai quyết liệt công tác cải cách hành chính.
Chúng tôi xác định cải cách hành chính là chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước.
Bao hàm nhiều nhiệm vụ, trong đó có nhiệm vụ xây dựng cơ quan điện tử.
Với mô hình một cửa hiện đại, ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong hoạt động của các cơ quan nhà nước gắn liền với cải cách thủ tục hành chính.
Tại Sở Thông tin Truyền thông đã mang lại những kết quả thiết thực.
Như xây dựng và vận hành hiệu quả cổng thông tin điện tử của sở.
Tất cả các công tác điều hành chúng tôi triển khai trên cổng thông tin điện tử của sở.
Có thể nhận thấy kết quả bước đầu của cải cách thủ tục hành chính.
Thông qua thực hiện cơ chế một cửa, một cửa liên thông.
Đã giảm đáng kể công sức của người dân, tổ chức, giảm thời gian giải quyết thủ tục hành chính.
Số hồ sơ hành chính giải quyết đúng hẹn đạt tỷ lệ cao, công khai.
Minh bạch, bình đẳng, tạo thuận lợi hơn cho các nhà đầu tư, tổ chức và người dân trên các lĩnh vực.
Thực hiện cơ chế một cửa đã cơ bản thay đổi bộ mặt của cơ quan hành chính các cấp.
Nâng cao chất lượng hiện đại hóa công sở hành chính theo chủ trương của chính phủ.
Ở nhiều tỉnh, thành phố, bộ phận một cửa đã được hiện đại hóa với việc ứng dụng công nghệ thông tin.
Người dân, cán bộ có thể kiểm tra được quá trình giải quyết thủ tục.
Tại bộ phận tiếp nhận và trả kết quả một cách thuận tiện, đơn giản.
Qua hệ thống máy vi tính, phần mềm tra cứu thủ tục và thời gian giải quyết hồ sơ.
Sự thay đổi tích cực, dẫu có khó khăn nhưng các cấp ủy vẫn triển khai theo hướng vừa làm vừa hoàn thiện.
Chính điều đó đã tạo lòng tin, sự phấn khởi trong dân.
Ngay từ những giao tiếp thường ngày giữa dân với các cơ quan nhà nước.
Đó chính là mục tiêu mà cơ chế một cửa hướng tới.
Trong phần tin thế giới, cựu.
Chủ tịch đảng Saenuri rút khỏi đảng cầm quyền Hàn Quốc.
Tổng thống đắc cử Mỹ sẽ hủy bỏ một số quyết sách của chính quyền đương nhiệm.
Hôm nay, cựu chủ tịch đảng Saenuri cầm quyền ở Hàn Quốc.
Nghị sĩ Lee Jung Huynh đã rút khỏi đảng.
Sau khi đã từ chức chủ tịch vào giữa tháng 12 năm 2016.
Để nhận trách nhiệm về việc Tổng thống Park Geun-hye bị luận tội.
Trong một tuyên bố.
Ông Lee Jung Hyun cho biết ông không muốn trở thành một trở ngại.
Đối với nhà lãnh đạo lâm thời mới của đảng Saenuri cầm quyền là ông In Myung Jin.
Ông cũng nhấn mạnh sẽ nhận mọi trách nhiệm và rời khỏi đảng.
Trước đó, hồi giữa tháng 12 vừa qua.
Nhiều nhân vật lãnh đạo của đảng Saenuri cầm quyền ở Hàn Quốc.
Trong đó có ông Lee Jung Hyun đã từ chức tập thể.
Trong bối cảnh cuộc đấu tranh giữa các phái trong nội bộ đảng đang gia tăng.
Liên quan đến việc Quốc hội thông qua kiến nghị luận tội Tổng thống Park Geun-hye.
Hồi tuần trước, lãnh đạo lâm thời mới của đảng Saenuri.
Ông In Myung Jin đã kêu gọi những người trung thành với bà Park.
Rời khỏi đảng Saenuri trước ngày 6 tháng 1 năm 2000.
Để nhận trách nhiệm về vụ luận tội tổng thống.
Và để ông có thể chỉnh đốn lại chính đảng bảo thủ này.
Chỉ còn hơn 2 tuần nữa là nước Mỹ sẽ có tổng thống mới.
Khi ông Donald Trump chính thức nhậm chức vào ngày 20 tháng 1.
Đại diện Tổng thống đắc cử Trump cho biết là ông có kế hoạch.
Hủy bỏ hàng loạt các quyết sách mà chính quyền tổng thống đương nhiệm.
Barack Obama đã đưa ra trong hai nhiệm kỳ vừa qua.
Trong một phát biểu trước báo giới, đại diện truyền thông của ông Trump cho biết.
Ngay sau khi nhậm chức, Tổng thống mới sẽ lập tức hủy bỏ rất nhiều quy định.
Và hành động mà chính quyền hiện tại đã đưa ra trong 8 năm qua.
Gây tổn hại tới cả tăng trưởng kinh tế và tạo công ăn việc làm.
Đồng thời, ông chủ Nhà Trắng tương lai sẽ xây dựng một lệnh cấm 5 năm.
Đối với các quan chức cấp cao rời khỏi chính phủ để trở thành các nhà vận động hành lang.
Và một lệnh cấm trọn đời đối với bất kỳ cá nhân nào muốn phục vụ cho một chính quyền nước ngoài.
Trước đó, Tổng thống đắc cử Donald Trump cũng bày tỏ sự ngờ vực về kết luận của tình báo Mỹ.
Cho rằng Nga can thiệp vào cuộc bầu cử tổng thống hồi tháng 11 vừa qua.
Thông qua hoạt động tấn công mạng và ông muốn các nguồn tin tình báo của Mỹ phải có cơ sở chắc chắn.
Liên quan đến tình hình kinh tế của Iran, Tổng thống Iran Hassan Rouhani đã khẳng định.
Chính phủ nước này sẽ nỗ lực để bảo vệ sự ổn định của thị trường.
Sau khi đồng nội tệ của Iran đã bị sụt giảm xuống mức thấp kỷ lục vào tuần trước.
Trả lời phỏng vấn trực tiếp trên đài truyền hình quốc gia, Tổng thống Hassan Rouhani đã bày tỏ lạc quan.
Về tình hình kinh tế Iran, đồng thời ông cũng bảo đảm với người dân rằng các đồng ngoại tệ sẽ không tiếp tục tăng giá.
Theo ông, đồng đô la Mỹ đã tăng giá so với tất cả các đồng tiền trong những tháng vừa qua.
Do đó, việc đồng tiền này tăng giá tại Iran là điều tự nhiên.
Tuy nhiên, nhà lãnh đạo Iran khẳng định tỷ giá các đồng ngoại tệ chắc chắn sẽ không duy trì ở mức hiện nay.
Tổng thống Rouhani nêu rõ sự ổn định của thị trường nội tệ là điều quan trọng với chính phủ.
Và nền kinh tế Iran cần phải dự đoán trước được để các nhà xuất nhập khẩu có thể hành động với lòng tin.
Ngày 26 tháng 12 vừa qua, đồng rial của Iran đã rơi xuống mức thấp kỷ lục 41.500 rial đổi 1 đô la Mỹ.
Liên quan đến vụ kiện chống lại quyết định của chính phủ Ai Cập chuyển thỏa thuận điều chỉnh địa giới biển.
Ai Cập và Ả Rập Xê Út sang Quốc hội nước này xem xét thông qua.
Truyền thông Ai Cập cho biết là tòa hành chính tối cao nước này sẽ ra phán quyết.
Về việc trao lại hai đảo trên Biển Đỏ cho Ả Rập Xê Út vào tháng 2 tới.
Ai Cập và Ả Rập Xê Út đã đạt được thỏa thuận điều chỉnh địa giới trên biển hôm 8 tháng 4 năm ngoái.
Theo đó, Cairo sẽ chuyển giao chủ quyền hai hòn đảo chiến lược Tiran và Sanafi trên Biển Đỏ cho Riyadh.
Động thái này đã làm dấy lên những tranh cãi và làm bùng phát làn sóng biểu tình.
Ở nhiều nơi trên khắp đất nước Ai Cập.
Một nhóm luật sư Ai Cập đã đệ đơn kiện chống lại quyết định của chính phủ Ai Cập.
Lên tòa hành chính tối cao nước này.
Những người biểu tình cho rằng thỏa thuận giữa Cairo và Riyadh liên quan đến hai đảo Tiran và Sanafi.
Vi phạm hiến pháp hiện hành của Ai Cập, đồng thời cáo buộc chính quyền Cairo có hành vi bán đất.
Và kêu gọi chính phủ từ chức.
Trước những tranh cãi và chỉ trích của dư luận trong nước, chính phủ Ai Cập đã công bố các tài liệu.
Chứng minh rằng đảo Tiran và Sanafi thuộc chủ quyền của Ả Rập Xê Út.
Nhằm kiểm soát giờ làm việc quá nhiều và thúc đẩy tiêu dùng.
Chính phủ và các doanh nghiệp Nhật Bản đang dự định tung ra một chiến dịch có tên gọi là Premium Friday.
Chiến dịch Premium Friday khuyến khích các công ty cho phép nhân viên nghỉ làm sớm.
Vào 15 giờ mỗi thứ sáu của tuần cuối cùng trong tháng.
Chiến dịch này của chính phủ Nhật Bản dự báo sẽ giúp giảm thiểu tình trạng nhiều nhân viên làm việc quá sức.
Dẫn đến tử vong hoặc tự sát.
Nếu chiến dịch thành công, tiêu dùng cá nhân có thể tăng khoảng 1,6 tỷ đô la mỗi tháng.
Tuy nhiên, có ý kiến lo ngại rằng nhân viên tại các công ty nhỏ khó có thể được về sớm.
Hoặc họ đơn giản sẽ phải làm bù vào những ngày khác.
Những điều này sẽ làm hạn chế tác dụng của chiến dịch dự kiến bắt đầu triển khai vào ngày 24 tháng 2 năm 2017. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự tối nay của Truyền hình Nhân dân.